Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình cho biết.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, những ngày qua trên địa bàn huyện có mưa to.
Nước sông suối dâng cao gây ngập lụt, chia cắt ở một số nơi, đã có một người bị lũ cuốn trôi.
Mất tích, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Mưa lớn kéo dài kèm với nước trên các sông dâng nhanh khiến nhiều địa phương tại Quảng Bình bị lụt.
Nhiều tuyến đường bị chia cắt. Tại xã Hương Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Nhiều hộ dân đã phải sơ tán do nước sông lên cao gây ngập lụt. Là mưa gió hôm qua rồi sau đi nhìn thấy cái đài báo TV báo này thì gia đình cũng phải chuyển đồ đạc lên trên cái chỗ.
Không chỉ huyện Bố Trạch, nhiều địa phương khác do mưa lớn nhiều ngày qua đã có nhiều tuyến đường bị chia cắt.
Tại xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa, nhiều thôn bản đang bị cô lập, lực lượng bộ đội biên phòng đang.
Phải dùng cano để giúp dân di chuyển.
tại xã hương trạch huyện bố trạch nhiều địa phương khác do mưa lớn nhiều ngày qua đã có nhiều tuyến đường bị chia cắt
tại xã hương trạch huyện minh hóa nhiều địa phương khác do mưa lớn nhiều ngày qua đã có nhiều tuyến đường bị chia cắt